Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Pháp François Hollande.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng chào đón Tổng thống Phăng Sao Lăng đến thăm Quốc hội Việt Nam.
Đánh giá cao việc Pháp luôn là một trong những nhà tài trợ song phương hàng đầu châu Âu cho Việt Nam.
Chủ tịch Hội khẳng định các dự án sử dụng ODA của Pháp đang được triển khai tốt.
Đóng góp tích cực vào công cuộc xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Quốc hội Việt Nam luôn giám sát chặt chẽ việc sử dụng nguồn vốn này.
Qua ngài Tổng thống và các nghị sĩ trong đoàn, Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Nghị viện Pháp đã hoàn tất phê chuẩn Hiệp định Đối tác và Hợp tác Toàn diện Việt Nam EU.
Và đề nghị Pháp ủng hộ sớm ký và triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Vui mừng nhận thấy quan hệ giữa các cơ quan lập pháp hai nước ngày càng được thúc đẩy và phát triển tích cực.
Quốc hội Việt Nam đã ký thỏa thuận hợp tác với cả Thượng viện và Hạ viện Pháp.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng đây là cơ sở pháp lý quan trọng để tăng cường và phát triển quan hệ hợp tác nghị viện song phương.
Cảm ơn Chủ tịch Quốc hội đã dành thời gian tiếp đoàn.
Tổng thống Pháp François Hollande bày tỏ nhất trí sẽ tăng cường và phát triển quan hệ hợp tác nghị viện giữa hai nước.
Tổng thống Pháp cũng khẳng định sẽ xem xét và tiếp tục tăng thêm những khoản tài trợ cho Việt Nam.
Cũng như tăng cường các dự án chống biến đổi khí hậu và phát triển cơ sở hạ tầng.
Tổng thống Pháp nhất trí hai bên sẽ tăng cường hơn nữa trong giáo dục và đào tạo.
Cũng như mong muốn phát triển cộng đồng người nói tiếng Pháp tại Việt Nam.
Coi đây là cơ sở để nhân dân hai nước hiểu biết về nhau.
Củng cố tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa hai quốc gia.